trong năm tháng tám tại một tiệm sửa xe tại khóm hai phường hộ phòng thị xã giá rai
Đang tạm giữ Dương Hoàng Anh để điều tra về hành vi cướp giật tài sản. Đây là đối tượng nghiện ma túy và từng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản và một tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy. Trước đó vào ngày 5 tháng 8, tại một tiệm sửa xe tại khóm 2.
Phường Hộ Phòng, thị xã Giá Rai, riêng Hoàng Anh đã lấy trộm một chiếc xe máy. Khi đến địa phận xã Tân Phong, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu.
Thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Hiện công an thị xã Giá Rai đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối tượng.
Liên quan đến vụ việc bạo hành bé trai 5 tuổi ở Bình Dương gây bức xúc trong dư luận.
Trong thời gian vừa qua, Công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương cho biết đã quyết định.
Khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam 2 tháng đối với Lê Hoài Nam.
Trú tại tp hcm về hành vi hành hạ người khác.
Theo điều tra, Nam hiện chung sống với một phụ nữ và một bé trai 5 tuổi là con riêng.
Của người phụ nữ này tại khu phố Bình Quế B, phường Bình Chuẩn, thành phố Thuận An.
Vào khoảng 20 h ngày 3 tháng 8, sau khi uống rượu, đối tượng đã chửi mắng.
Đe dọa và hành hung cháu bé. Toàn bộ hành vi phạm tội của Nam đã được camera ghi lại.
Ngay trong tối ngày 3 tháng 8, Công an phường Bình Chuẩn, thành phố Thuận An đã xác minh vụ việc.
Và triệu tập Lê Hoài Nam để điều tra làm rõ về hành vi hành hạ người khác.